các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những bài học đắt giá và hậu quả khôn lường do lái xe sử dụng ma túy đã thấy rõ từ các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong thời gian qua.
Nhưng vì sao cho đến nay mỗi đợt ra quân của lực lượng chức năng vẫn phát hiện hàng chục, thậm chí là hàng trăm tài xế vi phạm?
Còn những vấn đề gì cần giải quyết để sớm chấm dứt tình trạng này, quý vị hãy cùng các chuyên gia của chúng tôi phân tích trong một ít phút nữa.
Còn bây giờ như thường lệ, chương trình An ninh toàn cảnh ngày 23 tháng 2 sẽ mở đầu với các điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý. Trước tình hình số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục tăng cao, Sở Y tế có sự điều chỉnh phân luồng tiếp nhận điều trị F0 theo yếu tố nguy cơ. Đối với bệnh nhân COVID-19 ở mức độ trung bình là người không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị tại tầng 1 tại nhà. Bệnh nhân có triệu chứng hoặc hơn 65 tuổi, có bệnh lý nền không ổn định và chưa tiêm đủ liều vaccine sẽ được điều trị tại bệnh viện thuộc tầng 2. Bệnh nhân ở mức độ nặng nguy kịch, người bệnh phải chạy thận nhân tạo, lọc màng bụng, người có bệnh tâm thần, người bệnh sau ghép tạng hay phụ nữ mang thai là các trường hợp đặc biệt sẽ được điều trị tại các bệnh viện Đức Giang, Hà Đông, Xanh Pôn, Sơn Tây, Đống Đa, Thanh Nhàn và một số bệnh viện chuyên khoa khác. Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 22 tháng 2, số ca mắc mới tại thành phố được ghi nhận là 1.356, số ca nhập viện trong ngày là 334. So với những ngày trước đó, số ca nhập viện tăng nhưng số ca bệnh nặng và tử vong vẫn đang ở mức thấp. Qua kết quả giám sát cho thấy Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại Thành phố Hồ Chí Minh. Ngành y tế thành phố đang triển khai lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên để giám sát sự lưu hành biến chủng Omicron trong cộng đồng. Gây rối trật tự công cộng và dùng nhiều hung khí nguy hiểm chống trả lực lượng chức năng khiến một cán bộ công an bị thương nặng. Đối tượng Huỳnh Văn Luân vừa bị công an thị trấn Phước Long, tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về các hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích. Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền nằm sâu trong vườn sầu riêng của một người dân ở xã An Phước, huyện Mang Thít vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long bố trí lực lượng triệt xóa, bắt giữ 8 đối tượng, tạm giữ 7 xe mô tô và số tiền gần 60 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan. Khi đang di chuyển trên đường sắt.